Đi thả bóng mực. Đây là lần đầu tiên chúng tôi được ra biển đánh cá trên chiếc thuyền thúng.
Chiếc thuyền thúng gắn máy đưa chúng tôi xuất phát từ Lạch Roòng, Cảnh Dương, Quảng Bình ra khơi để thăm bóng mực.
Trên thuyền, bên cạnh những người lớn lần đầu đi biển, còn có chú bé con trai anh Nam cũng lần đầu tiên được cha cho đi theo đánh cá.
Chiếc thúng của anh Nam thuộc loại thúng đời mới, vẫn là cấu tạo hình tròn, nhưng được làm bằng vật liệu composite có gắn máy.
Với kiểu thành tròn và độ trơn láng cao, chiếc thúng nhựa này vừa có khả năng di chuyển nhanh trên nước, lại vừa có khả năng chống sóng nhẹ.
Do vậy, ngư dân có thể sử dụng đánh bắt hải sản trong phạm vi cách bờ vài hải lý và sẵn sàng quay vào bờ khi trời động.
Những trải nghiệm nghề biển hôm nay thật là thú vị. Nghe nói từ xa xưa, người dân xứ này đã dạn dày với những chuyến đi xa trên dọc biển Đàng Trong. Rất có thể vào thời đó, những chiếc thúng biển đã bắt đầu xuất hiện.
Chúng tôi đến thăm làng dừa nước Cẩm Thanh, Hội An, Quảng Nam.
Ở đó, vài năm nay được khách du lịch biết đến như một điểm tham quan thú vị với những sáng tạo bất ngờ từ thuyền thúng.
Theo chân anh Danh, một người dân làng Cẩm Thanh, chúng tôi xuống thuyền thúng để đi tham quan làng bằng đường thủy.
Anh Danh vốn trước đây làm nghề đánh cá trên sông. Mấy năm nay, làng thành điểm du lịch sinh thái. Vợ chồng anh chuyển sang nghề đưa đò cho khách tham quan.

Các hộ chèo đò mua thuyền thúng, loại thuyền chỉ dùng ở biển về tập chèo chở khách.
Khách khắp nơi đến làng mỗi lúc một đông. Ngày cao điểm, làng đón tiếp gần 2.000 khách.
Dân làng đã sắm hơn 500 chiếc thúng để sẵn sàng phục vụ.
Vui, tại vì là mình thường thường hàng ngày là mình tiếp xúc với lại người nước ngoài, đó, mình học hỏi cái cách của người ta thì mình rất.
mặc có một cái làng này không bao giờ ng crabs không bao giờ có viên cá
Làng này có một cái làng mà những người dân ở quanh cái rừng dừa Bảy Mẫu này.
Thì cuộc sống người ta thu nhập rất chi là ổn định.
Điển hình như là những người già.
Thì là có thể là người ta đi làm những cái lao động khác là không được.
Nhưng mà người ta bơi thúng này.
Thì cái thu nhập người ta vẫn như là cái người thanh niên.
Đặc biệt là như có chỗ đó.
Đó, đó điển hình ra đó những người này.
Người ta đang bơi, người ta về.
Thì là những người này người ta ví dụ như đi làm những công việc khác.
Thì không có thể nào thu nhập được cao được.
Nhưng mà bây giờ tay tiền thúng thì là người ta vẫn thu nhập.
Anh ơi, thế anh có thể nói được những tiếng của nước nào ạ?
Nói được vài câu tiếng nước nào?
Ví dụ như là tiếng Anh.
Ví dụ mình gặp khách thì mình nói là.
Bạn có phải không?
Bạn có đi thuyền thúng không?
Basketball.
Hoặc là bạn có đi tham quan rừng dừa không?
Leai.
Còn ví dụ như là tiếng Hàn.
Thì gặp người ta mình chào là.
Chỉ một ngày loanh quanh bên tán dừa nước Cẩm Thanh.
Mà chúng tôi gặp bao chuyện lạ.
Lạ nhất là màn lắc thúng của các chàng trai làng Dừa.
Đã lên đến đỉnh thượng thừa vui nhộn.
Và được khách du lịch truyền tay nhau.
Làm nên thương hiệu du lịch cho làng.
Tạm biệt những chàng lái đò vui nhộn ở Cẩm Thanh.
Chúng tôi tiếp tục hành trình dọc duyên hải miền Trung.
Dưới chân cầu Ngân Sơn, Tuy An, Phú Yên.
Là làng nghề đan thúng chai nổi tiếng Phú Mỹ.
Các công đoạn sản xuất ở đây hoàn toàn bằng thủ công.
Để làm một chiếc thuyền thúng phải trải qua nhiều công đoạn.
Đó là chẻ, vót tre, đan mê, lận.

Làng nghề Phú Mỹ không tạo hình thuyền thúng trên cạn.
Kiểu đóng trụ trên mặt đất.
Mà tạo hình dưới một cái hố.
Khi đan mê xong, người thợ đặt mê xuống hố.
Bắt đầu tạo hình.
Tạo hình đến đâu, dùng cát chung quanh để tấn xuống.
Và cứ thế, người thợ hoàn chỉnh thuyền.
Đây là điểm khác biệt độc đáo so với các địa phương khác.
Cách làm này mất khá nhiều thời gian và công sức.
Nhưng lại cho ra một sản phẩm đạt độ an toàn và kỹ thuật cao.
Khâu tiếp theo là khâu đặt vành.
Còn gọi là lận vành.
Người lợn vành giỏi đến đâu mà tre xấu.
Hoặc người vót vành không đạt.
Thì khó cho ra một sản phẩm hoàn hảo.
Vành được làm từ cật tre tốt.
Nhằm giữ thăng bằng cho thuyền.
Khi vành đã lận xong.
Thuyền thúng được mang đi phơi nhiều nắng.
Ít ai biết rằng.
Phân bò là nguyên liệu đặc biệt quan trọng.
Đối với chiếc thuyền thúng.

Phân bò tươi được đánh nhuyễn.
Trát và quét đều một lớp khá dày vào các khe nan.
Theo những người làm nghề.
Phân bò có tác dụng làm kín khe.
Ngăn không cho nước thấm vào trong.
Và để giữ cho lớp phân bò thêm chắc chắn.
Công đoạn tiếp theo là quét lớp dầu rái bên ngoài lẫn trong thuyền thúng.
Dầu rái có tác dụng chịu nước, chịu nắng rất tốt.
Bảo vệ lớp nan, giúp thúng thêm cứng cáp.
Theo lời những người thợ làm thuyền lâu.
Năm của làng.
Làm thuyền cần có cái tâm nghề.
Không được làm ẩu.
Bởi nếu làm không cẩn thận.
Sẽ gây bất trắc, rủi ro cho người sử dụng.
Với ưu điểm của thúng chai.
Là có vóc dáng tròn, thẳng đứng.
Nên rất khó bị lật.
Dễ xoay trở trong không gian hẹp.
Và có khả năng chống chọi với sóng lớn.
Thúng chai được ngư dân các tỉnh miền Trung.
Và một số tỉnh miền Nam sử dụng.
Để đánh bắt hải sản gần bờ.
Như câu mực, lặn sò, kéo lưới.
Hiện nay trong làng Phú Mỹ.
Có khoảng 50 hộ gia đình.
Với gần 200 nhân khẩu thông thạo nghề đan thuyền thúng.
Không chỉ nổi tiếng trong nước.
Ngày nay, sản phẩm thúng chai của Phú Mỹ.
Còn xuất khẩu sang nước ngoài.
Và đang trên đường chinh phục thị trường châu Âu.
từ năm hai nghìn mười một
Làng đã xuất 125 chiếc thúng chay đầu tiên.
Sang Thái Lan.
Để giúp người dân chống lũ.
Hiện nay, sản phẩm này tiếp tục nhận được đơn đặt hàng.
Đi Thụy Sĩ.
Để phục vụ cho du lịch.
Mình một năm như thế này thì mình sản xuất cái thúng này thì mình xuất đi đâu hả chị? Một năm sản xuất đây cái thúng như đi Việt Nam rồi đi Thái Lan, đi Hà Lan, đi Úc, đi Singapore hay là đi Trung Quốc. À, thế nhưng cái nước đó thì họ mua thúng của mình để làm gì ạ? Chủ yếu là Chủ yếu là họ mua thúng bên mình là về là để họ phục vụ du lịch. Tức là họ cũng học tập theo mình để người ta dùng cái.
Này là như một cái thuyền. Đây là một cái thuyền thúng.
Như vậy thì mỗi tháng gia đình chị sản xuất khoảng bao nhiêu cái thùng như thế này?
Khoảng 40-50 cái.
Trên một cái một tháng. Dạ.
Thế thì tháng nào mình cũng có hàng đặt mua thế?
Vậy tháng nào cũng có hàng.
Cái đó là mình làm tương đối ổn định rồi.
Ở trong một năm như thế thì những cái tháng nào là mình có nhiều đơn đặt hàng nhất ạ?
Còn tháng 10, 11, 12. Vâng.
Tết kiểu như Việt Nam.
Là như Tết.
Đi du lịch.
Cũng như còn ở nước ngoài là cũng Tết của họ.
Lơ ha phục vụ.
Mình làm xong rồi đi về bển là vừa.
Kịp dịp Tết luôn.
Thế hàng của mình là xuất đi nhiều nhất là ở đâu ạ?
Chủ yếu là ở Hà Lan với Trung Quốc.
Thì chị thấy thế nào khi mà cái sản phẩm của mình?
Ở đây có sản phẩm rất là quê mùa dân dã như này.
Và lại được những người nước ngoài họ yêu chuộng.
Thì mình cũng tự tin là mình làm được.
Sản phẩm được lan truyền về đi khắp nơi.
rồi mình cũng tự tin là mình làm được
Khi lan truyền qua khắp nơi rồi là.
Người ta biết được cái.
Thuyền thúng của mình thì họ đặt hàng nhiều.
Thì mình đã có công việc làm nhiều.
Mình tự hào cho.
Tự hào là tự hào cho cái làng.
Mình rồi cũng ổn định cho kinh.
Sớm rồi mình được.
Ở nhà để mình tiếp xúc.
Mình làm đây, mình trông cho làm được mãi mãi.
Sau nhiều ngày bập bềnh muôn nẻo.
Cùng thuyền thúng.
Chúng tôi trở lại bãi biển Sơn Trà.
Buổi chiều nắng muộn.
Bất chợt gặp lại người nghệ sĩ hôm xưa.
Bên những thúng thuyền phơi mình trên cát.
Ông đang chuẩn bị tư liệu.
Cho bộ sưu tập hình ảnh.
Về nghề đi biển của cư dân Việt.
Ở đâu đó.
Những chiếc thúng chai kiên cường.
Mà giản dị.
Vẫn ngày ngày cùng ngư dân vượt sóng.
Ở đâu đó.
Con thuyền nan tròn trịa.
Không mũi, không đuôi.
Vững vàng trên sóng.
Đang được ca ngợi, vinh danh.
Nhưng ở nơi này.
Những chiếc thuyền thúng xinh đẹp.
Mà quả cảm như người đàn bà biển.
Lại sắp phải chia tay.
Bến nước quê hương của chúng.
Để nhường không gian cho phát triển du lịch.
Trên bãi bờ cát trắng.
Mỗi thúng thuyền đều ghi một cái tên.
Mỗi con thuyền.
Là một ngôi nhà của ngư dân trên biển.
Bên trong mỗi vành thúng.
Là một gia đình.
Một số phận.
Người nghệ sĩ làng chài tin rằng.
Sẽ không bao giờ mất được.
Bởi nó đại diện cho đỉnh cao.
Của văn minh sông nước Việt.
Cái vĩ đại.
Luôn nằm trong hình hài giản dị nhất.
Sẽ mãi bập bềnh.
Thách thức sóng gió đại dương.